Nhiều người dân đã xếp hàng đợi tiễn đưa nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười trước cửa nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Có cả những người từ nơi xa cũng lặn lội về thủ đô để đưa tiễn trong niềm xúc động khôn nguôi.
Từ sáng sớm, rất nhiều người dân thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh thành địa phương trong cả nước.
Các đoàn thanh niên đã có mặt tại khu vực nhà tang lễ quốc gia để được tiễn biệt nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười lần cuối.
Nhà lãnh đạo xuất sắc, uy tín của Đảng, nhà nước và nhân dân.

Ông là một người lãnh đạo xuất sắc mà tôi cảm thấy trong lòng tôi cùng gia đình tôi luôn kính nể và học tập theo tấm gương đạo đức của ông, cần kiệm liêm chính, chí công vô tư. Đối với

nhà lãnh đạo xuất sắc uy tín của đảng nhà nước và nhân dân
từ sáng sớm rất nhiều người dân thủ đô hà nội cũng như các tỉnh thành địa phương trong cả nước